Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã bắt đầu chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã đi sâu trao đổi về tình hình mỗi đảng, mỗi nước và các biện pháp tăng cường quan hệ trong thời gian tới. Đúng 16 giờ 30 phút giờ địa phương, lễ đón chính.
Thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại lễ đường Nhân dân, Bắc Kinh.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình chủ trì lễ đón.
Lễ đón diễn ra trang trọng với 21 phát đại bác chào mừng.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình mời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bước lên bục danh dự, quân nhạc cử quốc thiều hai nước.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, lãnh đạo và nhân dân Trung Quốc về sự đón tiếp chú đáo, trọng thị, thân tình và hữu nghị.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhiệt liệt chúc mừng thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam, đánh giá cao những thành tựu quan trọng về mọi mặt mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, nhân dân Việt Nam sẽ thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ do Đại hội Đảng lần thứ 12 đề ra.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc coi trọng cao độ quan hệ với Việt Nam, mong muốn và sẵn sàng nỗ lực cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tiếp tục không ngừng tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước, đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung phát triển lành mạnh, ổn định theo phương châm 16 chữ và tinh thần 4 tốt.

Nguyễn Xuân Phúc đề nghị cần đẩy mạnh phát triển văn hóa trên cơ sở đảm bảo bền vững, hài hòa giữa phát triển kinh tế và phát triển văn hóa.
Ngành văn hóa phải tạo ra hình tượng con người mới, hình ảnh đất nước Việt Nam vươn lên, phát triển mạnh mẽ trong hội nhập quốc tế, xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh, hội nhập quốc tế, xây dựng cộng đồng làm du lịch văn minh, trật tự.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương độc lập hạng nhì cho ông Hoàng Tuấn Anh, nguyên Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cùng lãnh đạo các bộ, ngành trung ương vừa có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Lào Cai về tình hình phát triển kinh tế xã hội trong năm 2016 và phương hướng phát triển trong năm 2017.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Lào Cai cho biết tốc độ tăng trưởng.
Tổng sản phẩm của tỉnh trong năm 2016 đạt 10,13%, thu nhập bình quân đầu người đạt 46 triệu đồng một người một năm, tăng 16,8% so với năm 2015.
Đặc biệt, trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn nhưng sản xuất công nghiệp của tỉnh vẫn duy trì mức tăng trưởng cao, đạt 21.681 tỷ đồng.
Du lịch phát triển mạnh khi Lào Cai đã đón 2,7 triệu lượt khách, trong đó có gần 1 triệu lượt khách quốc tế.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đánh giá cao Lào Cai đã có sự thay đổi mạnh trong những năm qua.
Các chỉ số kinh tế xã hội của địa phương hầu hết đều cao hơn bình quân chung của cả nước, cơ cấu kinh tế thay đổi rất tích cực khi nông nghiệp chỉ chiếm chưa đến 17.
Phó Thủ tướng đề nghị Lào Cai cần sớm thu hút nhà đầu tư chiến lược vào thực hiện các dự án du lịch tại Sapa.
Cũng như cảng hàng không Lào Cai để phát triển mạnh mẽ, bài bản, tiếp tục phát huy tính chủ động.
Đưa Lào Cai trở thành một trung tâm phát triển kinh tế xã hội, thương mại của vùng biên giới phía Bắc.
Hôm qua tại Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang và tỉnh Hà Giang vừa tổ chức chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng giữa hai tỉnh.
Tuyên Quang và Hà Giang là hai tỉnh thuộc vùng Tây Bắc có lịch sử lâu đời.
Theo chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng, hai tỉnh sẽ tập trung hợp tác 5 lĩnh vực.
Phát triển du lịch, phát triển nguồn nhân lực, công thương, nông nghiệp xây dựng nông thôn mới, giao thông vận tải.
Ngoài ra, chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng còn tạo điều kiện cho các trường đào tạo chuyên nghiệp của mỗi bên trong công tác tuyển sinh.
Hàng năm theo quy định tại địa phương của mỗi bên, đồng thời quy hoạch phát triển chung vùng nguyên liệu để cung ứng nguyên liệu cho các nhà máy sản xuất.
Trong đó, tập trung vào các lĩnh vực chế biến khoáng sản, mía đường, nguyên liệu giấy, chè, cam, quýt.
Cần tuyệt đối tránh việc tổ chức liên kết mang tính hình thức phong trào.
Thì cái này tôi xin nhấn mạnh với các đồng chí như này.
Cái thứ nhất là nó phải hết sức là thiết thực.
Thì có như thế chúng ta mới có thể triển khai được.
Mà khi triển khai rồi thấy có kết quả thì nó càng khích lệ chúng ta.
Nói chung tóm lại, nếu không có lợi ích thì những cái liên kết đó.
Cũng là hình thức, cũng là lỏng lẻo, cũng là nhất thời.
Cần xây dựng quy chế thí điểm liên kết, có cơ chế đánh giá, kiểm tra, giám sát.
Việc tổ chức liên kết thực hiện phân công, phân nhiệm, phối hợp rõ ràng.
Cần tổ chức tốt công tác tuyên truyền về các nội dung hợp tác liên kết.
Để tạo sự đồng thuận, ủng hộ trong cộng đồng doanh nghiệp và người dân của hai tỉnh.
Chương trình hợp tác liên kết phát triển vùng giữa hai tỉnh Tuyên Quang và Hà Giang.
Được ký kết sẽ là tiền đề quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Sớm đưa hai tỉnh trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực miền núi phía Bắc.
Cho năm 2017. Chính phủ Việt Nam đánh giá cao sự tham gia của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong các hoạt động đối thoại với các cơ quan chính phủ cũng như.
Tăng cường hợp tác thương mại, đầu tư với các đối tác APEC.
Và coi đây là một trong những điểm nhấn của năm APEC Việt Nam.
Tại buổi họp báo triển khai các hoạt động chuẩn bị cho APEC Việt Nam 2019.
Các đại biểu đã nhấn mạnh các hoạt động của doanh nghiệp trong năm APEC Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Sẽ là những cơ hội trực tiếp cho doanh nghiệp Việt Nam có tiếng nói trong các hoạt động hợp tác khu vực.
Quảng bá hình ảnh và sản phẩm của mình với các doanh nhân của APEC.
Tiếp cận các tập đoàn và nhà đầu tư lớn của APEC, tăng cường kết nối mở rộng hợp tác thương mại, đầu tư.
Đó cũng là dịp để Việt Nam giới thiệu với các doanh nghiệp quốc tế những thông tin cập nhật nhất.
Về môi trường kinh doanh cũng như tiềm năng hợp tác thương mại đầu tư đang rộng mở tại Việt Nam.
Với vai trò là cầu nối giữa doanh nghiệp và chính phủ, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Sẽ tổ chức các sự kiện và hoạt động liên quan đến doanh nghiệp, bao gồm diễn đàn khởi nghiệp APEC.
Hội nghị Hội đồng Tư vấn Kinh doanh APEC 4, ABAC 4, Diễn đàn xúc tiến thương mại và đầu tư với Việt Nam.
Hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp APEC, đối thoại giữa lãnh đạo các nền kinh tế APEC với thành viên ABAC.
Từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 1 năm 2017, tại công viên vườn hoa 84 Hùng Vương, Đà Nẵng.
Trung tâm Văn hóa Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng, Câu lạc bộ nhiếp ảnh nghệ thuật sông Hàn.
Tổ chức triển lãm ảnh thời sự, nghệ thuật sinh thái rừng Sơn Trà.
Vọc Trà Vá Chân Nâu.
Tại triển lãm, ban tổ chức đã trưng bày và giới thiệu 120 tác phẩm ảnh nghệ thuật dưới nhiều góc nhìn mới lạ.
Về vẻ đẹp kỳ thú và sự đa dạng sinh học của loài linh trưởng quý hiếm được đưa vào sách đỏ.
Các tác giả tham gia triển lãm muốn gửi thông điệp đến mọi người hãy chung tay bảo vệ rừng Sơn Trà.
Và vọc trà vá chân nâu, một báu vật mà thiên nhiên ưu ái ban tặng cho Đà Nẵng.
Triển lãm do Trung tâm Văn hóa Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng, Câu lạc bộ nhiếp ảnh nghệ thuật sông Hàn tổ chức.
Chương trình Hiến máu Chủ nhật đỏ lần thứ tư tại Đắk Lắk năm 2017 sẽ diễn ra từ ngày 12 tháng 1 đến ngày 17 tháng 1.
Sáng ngày 12 tháng 1 năm 2017, bạn Nguyễn Thị Lài cũng như hàng trăm bạn sinh viên của trường cao.
Đẳng Sư phạm Đắk Lắk đã tập trung tại hội trường chính để tham gia hiến máu nhân đạo.
Đây là những hoạt động đầu tiên trong kế hoạch của chương trình hiến máu Chủ nhật đỏ lần thứ tư tại Đắk Lắk.
Đây cũng là lần thứ 7 em hiến máu rồi.
Em rất là tự hào ạ, tự hào đối với bản thân em, tự hào đối với sinh viên của trường em nói chung là trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Và sinh viên tất cả trên cả nước là tham gia vào những cái hoạt động như thế này không.
Không những là cái tình nguyện hiến máu này mà còn tất cả các cái tình nguyện khác.
Ví dụ như là mùa hè xanh hay là tiếp xúc mùa thi, những cái gì mà liên quan đến lợi ích của cộng đồng thì nó đều rất là thiết thực và bổ ích đối với sinh viên bọn em.
Trong lễ khai mạc chương trình Chủ nhật đỏ đã có 600 bạn sinh viên đăng ký tham gia hiến máu, dự kiến thu được khoảng 500 đơn vị máu.
Về công tác hiến máu của ngày Chủ nhật đỏ là đóng góp một cái lượng máu dự trữ cho cấp cứu cho dịp Tết Nguyên đán của hàng năm.
Nói chung thì.
Cái chương trình Chủ nhật đỏ là một cái chương trình rất phong phú, là nhằm giúp đỡ cho các cái bệnh nhân khi mà Tết đến xuân về.
Khi mà người chúng ta đang chuẩn bị về đón Tết thì các bệnh nhân ở các bệnh viện trên toàn quốc sẽ cần một cái lượng máu để cấp cứu và điều trị.
Năm nay, ngoài điểm đầu tiên tại trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk, chương trình Chủ nhật đỏ tiếp tục diễn ra tại hai điểm chính nữa là Đại học Tây Nguyên và huyện Chư Mờ Nga.
Và hai điểm vệ tinh là trường dạy nghề thanh niên các dân tộc Tây Nguyên.
Và xã Ia Cờ Ly, huyện Crong Park.
Sáng qua ngày 12 tháng 1 tại Hà Nội, trường Đại học FPT đã tổ chức lễ hội Tết Dân gian ba miền.
Tái hiện lại những nét văn hóa Tết cổ truyền dân tộc, thu hút đông đảo học sinh sinh viên, trong đó có nhiều du học sinh quốc tế cùng tham gia.
Ban tổ chức đã sắp xếp bài trí, tạo những khoảng không gian gần gũi với Tết cổ truyền Việt Nam.
Lễ hội diễn ra với nhiều hoạt động phong phú, mang đến một hoạt động ý nghĩa cho các bạn sinh viên.
Những ngày cuối năm.
Lễ hội Tết Dân gian năm nay, bọn em muốn tổ chức để dành cho không chỉ là các bạn sinh viên đang sinh sống.
Học tập tại miền Bắc này mà các bạn ấy có cơ hội trải nghiệm văn hóa trên toàn bộ lãnh thổ đất nước.
Và thứ hai là có cơ hội để có thể các bạn sinh viên tại các miền khác nhau.
Nhất là họ nhớ về cái Tết ở quê hương họ, và thứ hai là họ trải nghiệm cái Tết ở vùng miền khác.
Và sau đấy thì các bạn sinh viên quốc tế họ có thể hiểu thêm và cụ thể hơn về cái Tết tại Việt Nam.
Bên cạnh những chương trình văn nghệ hấp dẫn, lễ hội Tết dân gian ba miền thu hút nhiều người dân tham gia.
Với những hoạt động như viết thư pháp, nặng tò he, gói bánh chưng.
Bên cạnh đó, các gian hàng tại lễ hội đều gắn với chủ đề Tết dân gian.
Giúp các bạn trẻ hiểu thêm về văn hóa dân tộc.
Mình cảm thấy là những hoạt động ở đây là rất là đặc sắc và đa dạng.
Thì mình cảm thấy rất là hấp dẫn với những cái hoạt động này.
Vinh là người miền Trung ấy thì đây là dịp cuối năm cũng là gần đến Tết.

Tham gia cái buổi Tết dân gian hôm nay là mình cảm thấy rất là nhớ nhà.
Lần đầu tiên tham gia Tết Việt Nam, được tự tay làm và thưởng thức những món ăn cổ truyền.
Chơi trò chơi dân gian, tìm hiểu về nền văn hóa mới lạ cùng sinh viên bản địa.
Khiến các bạn du học sinh cảm thấy rất hứng thú.
Đây là lần đầu tiên tôi được tham gia vào không khí Tết cổ truyền ở Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất vui và hào hứng.
Tết ở đất nước các bạn có nhiều phong tục độc đáo.
Khiến tôi cảm thấy rất thích thú và bất ngờ.
Không khí Tết ở đất nước các bạn thật là tuyệt vời.
Tôi thích nhất là hoạt động nặn tò he và gói bánh chưng.
Tôi muốn được tham gia vào những hoạt động như thế này thêm nhiều lần nữa.
Với những hoạt động phong phú và ý nghĩa.
Lễ hội Tết dân gian ba miền đã mang đến cho những người tham gia một không khí vui tươi và ấm cúng.
Góp phần bảo tồn được những nét đẹp văn hóa truyền thống của Tết cổ truyền dân tộc.
Tin trong nước, tăng bay đêm tại Tân Sơn Nhất để giảm tải tránh kẹt xe.
Rủi ro xuất khẩu lợn theo đường tiểu ngạch.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề xuất các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong đó có đề nghị tăng các chuyến bay đêm để tránh kẹt xe và giảm tải.
tiền trong nước tăng bay đêm tại tân sơn nhất để giảm tải tránh kẹt xe

Các trục đường ra vào khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã quá tải.
Thường xuyên xảy ra ùn tắc, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân và hoạt động của sân bay.
Dự báo nhu cầu đi lại tại khu vực này sẽ tiếp tục tăng cao, nhất là trong dịp Tết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị thực hiện ngay giải pháp điều tiết chuyến bay.
Giữa khung giờ cao điểm và khung giờ thấp điểm.
Cụ thể là tăng cường các chuyến bay đêm từ 22 giờ đến 5 giờ sáng.
Và hạn chế tăng các chuyến bay vào ban ngày từ 6 giờ đến 22 giờ, nhất là trong dịp Tết.
Trước đó, tại cuộc làm việc với sân bay Tân Sơn Nhất vào cuối tháng 12 vừa qua.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, ông Lê Văn Khoa cũng đã đề nghị.
Sân bay Tân Sơn Nhất tổ chức bay đêm ngay ngày thường chứ không phải đợi đến cao điểm Tết.
Ngoài ra, sân bay cần có giải pháp nâng tỷ lệ làm thủ tục qua mạng lên 50% trong thời gian tới.
Nhằm trang bị kiến thức hiểu biết và nhận thức về trật tự an toàn giao thông cho học sinh.
Trên địa bàn thành phố, sáng ngày 11 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp cùng Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội và trường Tiểu học Tân Định.
Tổ chức chương trình tuyên truyền kiến thức an toàn giao thông và trao tặng quà cho các em học sinh.
Vào mỗi sáng thứ hai đầu tuần, phòng cảnh sát giao thông thường xuyên lồng ghép.
Chương trình tuyên truyền luật an toàn giao thông đến các em học sinh trên địa bàn thủ đô.
Bằng những câu chuyện thực tế mang ý nghĩa cảnh báo về tai nạn giao thông.
Bài giảng về một số điều luật, biển báo an toàn giao thông đường bộ phổ biến.
Đã giúp các em nâng cao kiến thức pháp luật về giao thông.
Cũng như ý thức tự giác chấp hành luật giao thông đường bộ. Thực hiện chỉ đạo của giám đốc công an thành phố cũng như ban lãnh đạo của phòng cảnh sát giao thông, chúng tôi là thực hiện cái biện.
Pháp tuyên truyền trong các trường tiểu học, trong đó thì có hình thức tuyên truyền mang đầy đủ các ý nghĩa lớn như thể là in các hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ cũng như hệ thống biển báo và các quy định.
Lên cái bìa vở của các em học sinh để cho các em học sinh hàng ngày, hàng giờ được tiếp cận.
Những cái thông tin, những cái kiến thức về pháp luật an toàn giao thông.
Để trang bị cho các em những hành trang ngay từ lúc các em còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Thông qua các hoạt động tuyên truyền đã kéo giảm tỷ lệ vi phạm giao thông.
Của các em học sinh trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, ở một số nơi vẫn tồn tại tình trạng học sinh đi.
Xe máy đến trường, điều khiển xe máy điện không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang.
Cũng có những trường hợp là không chấp hành được hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông gây nên những cái nguy cơ.
Xảy ra tai nạn giao thông đối với và để lại những hậu quả rất là đáng tiếc.
Thì tôi mong rằng thông qua những cái hoạt động tuyên truyền như thế này.
Nhằm tác động đến cái ý thức của người phụ huynh, của các em học sinh.
Để các em tự giác chấp hành và các em biết được như thế nào là vi phạm.
Luật giao thông như thế nào.
Là tuân thủ và như thế nào tham gia giao thông trên đường như thế nào.
Để đảm bảo là an toàn cho các em và đảm bảo cho các em quá trình tham gia giao thông trên đường thông suốt.
Mặc dù mới ra quân trong chiến dịch tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho các em học sinh.
Vào sáng thứ hai đầu tuần, một thời gian chưa lâu.
Những hoạt động này của phòng cảnh sát giao thông đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình.
Từ các trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây cũng là chiến dịch được các đơn vị chức năng đánh giá cao.
Và cần nhân rộng hơn nữa trong thời gian tới.
Vừa qua tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh.
Phối hợp với Hiệp hội Internet Việt Nam, Hiệp hội Truyền thông số Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo xây dựng thương hiệu doanh nghiệp trong kỷ nguyên số.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận, trao đổi về bối cảnh nền kinh tế Việt Nam.
Cùng sự bùng nổ của Internet trong những năm gần đây.
Cũng như tầm quan trọng của thương hiệu trong vấn đề sản xuất kinh doanh trong thế kỷ 21.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng phân tích các thách thức và lợi thế.
Từ các sản phẩm và dịch vụ cho kỷ nguyên số và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại.
Ở Việt Nam, dự kiến đến năm 2020 sẽ có 70% dân số sử dụng điện thoại thông minh.
Và số lượng tương đương này là sử dụng internet.
Với sự bùng nổ của các nhà cung cấp nội dung, sản xuất nội dung cũng như số hóa tài liệu.
Một khối lượng dữ liệu và thông tin khổng lồ cho việc khai thác và bóc tách sử dụng.
Đã và đang trở thành thách thức lớn đối với người dùng là cá nhân hay tổ chức.
Vì vậy, theo các chuyên gia, các doanh nghiệp, tổ chức cần xác định rõ bản sắc thương hiệu.
Nhân cách và triết lý thương hiệu đủ nổi trội và khác biệt để có thể tạo ra các nội dung truyền thông phù hợp.
Phương tiện truyền thông tương thích đang tạo ra nhiều cơ hội cho thị trường phát triển.
Nhưng thị trường xuất khẩu lại chủ yếu sang Trung Quốc theo đường tiểu ngạch nên tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Câu chuyện giá lợn xuống thấp thê thảm khi Trung Quốc ngừng thu mua mà chúng tôi đề cập.
Ngay sau đây là một ví dụ.
Trang trại gia đình ông Vi Văn Trung, thôn Mạc Hai, xã Phồn Xương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Quy mô hàng trăm con lợn, sau lứa lợn xuất chuồng bị lỗ vừa qua, ông chỉ dám nuôi cầm chừng vài chục con.
Theo mức tính toán của tôi mà đã xuất chuồng nhiều này rồi là tôi biết thừa là hiện nay đang ở cái giá này.
Là chúng tôi đang xuất cái giá 28.000 đồng một cân.
Thế một cân lợn này mà nuôi bình quân hơn 3 tháng mới được có lợn một tạ là chúng tôi đang thua lỗ.
Ở tầm cỡ.
Khoảng 1.300.000 một đầu lợn. Đấy, hiện nay đang như thế.
Còn nếu mà so với lái thì lỗ không đáng kể. So lợn lái lỗ không đáng kể.
Nhưng nếu so với lợn mà mình nuôi gây lợn bột, lợn thịt ấy, là đang lỗ 1,3 triệu một đầu con ấy.
Hiện giá lợn hơi đang xuống thấp nhất trong vòng gần một năm trở lại đây.
Với mức lỗ lên đến 1,3 triệu đồng một con thì với các hộ chăn nuôi quy mô nhỏ.
Khả năng phục hồi đàn lợn là rất khó khăn.
Theo thống kê của Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Thôn, tổng đàn lợn liên tục tăng trong những năm qua, hiện quy mô đã đạt khoảng hai mươi.
Triệu con, tăng 40% so với năm 2000. Ngoài tiêu dùng trong nước, lợn chủ yếu.
Được xuất sang Trung Quốc theo con đường tiểu ngạch nên tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Thực ra thì đối với Việt Nam chúng ta thì đã có rất nhiều bài học về việc xuất khẩu tiểu ngạch.
Các sản phẩm nông nghiệp qua biên giới, thịt lợn cũng không đứng ngoài cái quy luật đó.
Cái việc mua bán tiểu ngạch là do cái sự thỏa thuận.
Giữa các cá nhân, các tổ chức, các doanh nghiệp hoặc là thương lái với nhau và chưa có một cái sự.
Chuẩn hóa về mặt chính ngạch, cho nên việc có mua hay không mua là do thương nhân họ quyết định.
Hiện câu chuyện thương lái Trung Quốc lũng đoạn thị trường vẫn diễn ra theo hình thức sau một.
Thời gian thu mua ồ ạt khiến giá tăng cao, họ sẽ bất ngờ ngừng thu mua khiến hàng hóa ứ đọng.
Người chăn nuôi chịu thiệt hại nặng nề. Vì vậy, người chăn nuôi cần có sự tính toán kỹ lưỡng.
Trước khi quyết định đầu tư.
Mở rộng đàn lợn khi giá lên cao và đặc biệt cơ quan nhà nước cũng cần đưa ra.
Những dự báo về thị trường để người chăn nuôi có kênh tham khảo.
Phương, các ban ngành liên quan tiến hành tiêu hủy 153 khẩu súng và vật liệu nổ.
Số vũ khí được tiêu hủy lần này gồm 152 khẩu súng tự chế.
Một khẩu được thiết kế tương tự súng quân dụng.
Một thỏi thuốc nổ, một kíp điện và ba kích điện bị người dân tàng trữ trái phép.
Số vũ khí trên đã được xử lý, tiêu hủy theo đúng quy trình.
Kỹ thuật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, Công an huyện Quế Phong đã tuyên truyền các văn bản liên quan đến tàng trữ sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, súng tự chế, tổ chức vận động người dân tự giao nộp và thu giữ.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày 11 tháng 1, trong lúc đang san lấp thi công đường dẫn công trình.
Điện gió tại thôn Cóc, xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng thi công đã phát.
Hiện quả bom có trọng lượng lên đến 266 kg nằm sâu dưới lòng đất. Ngay sau khi nhận được tin báo.
Đội rà soát bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị thuộc tổ chức Cây Hòa bình Việt Nam đã tiến hành.
Khoanh vùng và cách ly người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm. Sau gần 2 giờ, quả bom nằm sâu 2 mét dưới.
Lòng đất đã được xử lý thành công. Quả bom được phát hiện lần này là loại bom MK 82500 LBS có.
Chiều dài 1,7 m, đường kính 23 cm, với trọng lượng lên đến 266 kg. Hiện đội rà phá bom mìn lưu động.
Tỉnh Quảng Trị đang tiến hành đưa đến nơi tập kết an toàn để tiến hành hủy nộ.
Tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ thông qua thêm 3 điều khoản tăng quyền lực tổng thống.
tổng thống thổ nhĩ kỳ thông qua thêm ba điều khoản tăng quyền lực tổng thống
Cải cách hiến pháp, trong đó có việc trao thêm quyền lực cho Tổng thống Tayyip Erdogan.
Ba điều khoản tăng quyền lực của Tổng thống bao gồm Tổng thống sẽ nắm giữ quyền hành pháp.
Được quyền chỉ định chính phủ, tiếp tục duy trì các mối quan hệ với đảng của mình.
Có quyền đề xuất các khoản thu chi ngân sách cũng như được quyền ban bố tình trạng khẩn cấp.
Theo quy định, cần có đa số 2/3 trong số 18 điều được thông qua để bản hiến pháp mới được đưa.
Ra trưng cầu ý dân, dự kiến vào tháng 4 tới. Đề xuất cải cách hiến pháp có thể giúp ông Erdogan.
Tại nhiệm đến năm 2029. Ngoài ra, hiến pháp mới còn thông qua việc hạ giới hạn độ tuổi tối thiểu.
Của các thành viên Quốc hội từ 25 xuống 18, quy định các cuộc bầu cử quốc hội được tổ chức 5 năm.
Một lần thay vì 4 năm một lần và một điều khoản liên quan tới các quyền lực của Quốc hội.
Hàng nghìn binh sĩ.
Cùng với xe tăng, xe bọc thép của Mỹ hôm qua đã tới Ba Lan để tham gia tập trận với các quốc.
Gia thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ diễn ra vào cuối tháng 1 này.
Đây là một phần trong kế hoạch hỗ trợ NATO của Tổng thống Barack Obama.
Các cuộc tập trận sắp tới. Cuộc tập trận có sự tham gia của những nước thành viên thuộc tổ chức.
Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, hơn 2.800 trang thiết bị quân sự, trong đó có xe tăng.
Xe bọc thép di chuyển đến Ba Lan bằng đường sắt. Cuộc tập trận dự kiến bắt đầu vào cuối tháng 1.
Trong khi đó, cảnh giác trước việc NATO tăng quân sự gần biên giới của nước này.
Nga tăng cường sức mạnh quân sự tại khu vực Tây Nam, vùng lãnh thổ của Nga giáp với Ba Lan và.
Litva. Quan hệ giữa Mỹ cùng các nước đồng minh với Nga trở nên căng thẳng từ khi Moscow sáp nhập bán.
Đảo Crimea. Phương Tây lo ngại kịch bản trên có thể lặp lại tại các nước khác và tìm cách tăng.
Cường hiện diện quân sự tại Đông Âu. Ngoại trưởng Italy Angelino.
Alfano vừa bày tỏ hy vọng Nga sẽ sớm gia nhập lại các nhóm nước công nghiệp phát triển hàng đầu.
Thế giới G8 vốn đã bị giảm xuống còn 7 nước. Phát biểu trên truyền hình, Ngoại trưởng Italia.
Alfano mong muốn khôi phục cơ chế G8 với Nga và chấm dứt bầu không khí chiến tranh lạnh.
Theo ông Alfano, Italia lâu nay đã thúc đẩy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu EU.
Nhằm vào Nga và hy vọng chính quyền sắp tới của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump sẽ cải thiện.
Quan hệ với Moscow cũng như tạo điều kiện thuận lợi để Nga tái gia nhập G8.
Ba so với con số 890.000 người được tiếp nhận trong năm 2015. Đây là báo cáo của Bộ Nội vụ Liên bang.
Đức được công bố ngày hôm qua. Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Đức Thomas.
De Maizière cho biết nước này đã nhận được tổng cộng 745.000 đơn xin tị nạn trong năm hai nghìn một.
Tuy nhiên, chỉ 37,5% số đơn vị tị nạn nói trên được phía Đức chấp nhận. Số liệu thống kê cho thấy.
Người tị nạn tới Đức chủ yếu đến từ các nước đang có chiến tranh và nghèo đói như Syri.
Afghanistan và Iraq. Lượng người tị nạn đến Đức giảm đáng kể là nhờ hàng loạt các biện pháp của châu.
Âu, bao gồm việc đóng cửa tuyến hành lang Ban Căng cũng như ký thỏa thuận về người di cư với Thổ Nhĩ Kỳ.
Hiện nay, Đức đã đưa các nước và vùng lãnh thổ phía Tây Ban Căng như Serbia, Bosnia và Albania vào.
Danh sách các điểm xuất phát an toàn, nghĩa là không có tình trạng chiến tranh hoặc thảm họa, đồng thời xúc tiến đưa các nước.
Ở khu vực Bắc Phi như Algeria, Tunisia và Maroc vào danh sách này. Vào lúc 5 giờ chiều ngày hôm qua.
Ông Ban Ki-moon đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Incheon, Seoul, chính thức hồi hương sau 10 năm.
Giữ cương vị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc. Trong thông điệp gửi đến người dân Hàn Quốc.
Ông Ban Ki-moon cho biết nước này hiện nay đang phải đối diện với nhiều khó khăn như cách biệt về dầu.
Nghèo, tư tưởng, mâu thuẫn giữa các thế hệ và.
Trong khu vực. Theo ông Ban Ki-moon, điều Hàn Quốc cần nhất hiện nay là đại đoàn kết dân tộc.
Trách nhiệm này thuộc về bộ máy lãnh đạo quốc gia, những người phải đặt lợi ích của người dân.
Lên hàng đầu, có tinh thần hy sinh vì dân tộc. Ông Ban Ki-moon cam kết sẽ nỗ lực hết sức.
Vận dụng những kinh nghiệm của bản thân để đóng góp cho tương lai. Ông cũng khẳng định bản thân mình.
Không có tham vọng quyền lực, chỉ mong muốn cống hiến cho quốc gia, kêu gọi người dân đồng hành và ủng hộ ông.
Danh họa nổi tiếng thế giới người Italy Leonardo da Vinci có giá 15 triệu euro đang được công chiếu.
Tại Pháp. Đây là một sự kiện thu hút sự quan tâm của các nhà nghiên cứu hội họa và giới yêu mỹ thuật.
Trên thế giới. Bức vẽ phác họa Thánh Sebastian bị hành hình được cho là thể hiện những ý tưởng.
Thay đổi liên tục trong quá trình thực hiện của danh họa Da Vinci. Bức tranh cho thấy phong cách đặc trưng.
Của ông. Đây cũng là một sự ngẫu hứng rất tự do trong quá trình thực hiện các bức vẽ, trong đó.
Ông đã phác vội ý tưởng lên giấy, làm nền tảng cho những tác phẩm tương lai. Đây là một tác phẩm cực kỳ.
Vượt trội, thậm chí cực kỳ hiếm có thể khám phá một bản vẽ của danh họa Leonardo da Vinci. Đây là.
Một phát hiện mới về bức tranh hai mặt do Da Vinci sáng tác, một mặt thể hiện chân dung của Thánh.
Sebastian đã chịu khổ hình trói vào thân cây. Mặt sau là những biểu đồ và ghi chú về ánh sáng và bóng.
Mờ liên quan đến nghiên cứu quang học của Da Vinci. Bức vẽ Thánh Sebastian chính là một trong.
Bức vẽ về Thánh Sebastian từng được Da Vinci đề cập đến trong cuốn Codex Atlanticus gần 1.200 trang.
Bộ sách đã thể hiện trí tuệ bác học và tầm nhìn vượt xa thời đại của thiên tài Leonardo da Vinci.